Nhân dịp Tết cổ truyền và kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng, sáng nay ngày 20 tháng 1.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương đã tới thăm, làm việc.
Và chúc Tết các cán bộ, chiến sĩ Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Sự kiện ý nghĩa này được kết nối với 45 điểm cầu của toàn lực lượng biên phòng trong cả nước.
Cùng dự có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Là bộ phận quan trọng của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Bộ đội biên phòng có nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, giữ gìn an ninh trật tự khu vực biên giới.
Quản lý kiểm soát xuất nhập cảnh, đấu tranh chống tội phạm và làm tốt công tác đối ngoại.
Ở những nơi điều kiện khắc nghiệt và địa hình hẻo lánh nhiều khó khăn.
Bộ đội biên phòng là biểu tượng của hình ảnh bộ đội Cụ Hồ gắn bó với nhân dân.
Sẵn sàng vượt qua thử thách hiểm nguy để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Bảo vệ vững chắc bờ cõi và từng tấc đất thiêng liêng của Tổ quốc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dành gần 2 giờ đồng hồ làm việc với lãnh đạo Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Ghi nhận và chia sẻ những nguyện vọng của toàn lực lượng.
Thay mặt Trung ương Đảng, Quân ủy Trung ương, Tổng Bí thư đã gửi đến cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Cả nước tình cảm thân thiết và những lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Tổng Bí thư khẳng định, nhiệm vụ của bộ đội biên phòng rất quan trọng, rất vẻ vang.
Chính môi trường khắc nghiệt đã rèn luyện nên những chiến sĩ biên phòng, quân hàm xanh.
Được nhân dân tin yêu, thực sự là đội quân chiến đấu, đội quân công tác, đội quân dân vận.
Hình ảnh và những chiến công của bộ đội biên phòng trong bảo vệ an ninh biên giới.
Phòng chống tội phạm đã khẳng định truyền thống tự hào của quân đội.
Và củng cố bền chặt niềm tin yêu của nhân dân với Đảng.
Bước vào mùa xuân mới, năm mới và cũng là năm thứ hai thực hiện nghị quyết Đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Tổng Bí thư mong muốn Bộ đội Biên phòng tiếp tục việc triển khai các nghị quyết của Trung ương.
Và Quân ủy Trung ương nắm vững tình hình, làm tốt công tác tham mưu, dự báo, sẵn sàng chiến đấu.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền và an ninh biên giới, gắn bó với nhân dân, với bản làng.
Thực hiện tốt phương châm vì dân quên mình, vì dân phục vụ, các đồng chí phải dựa vào dân.
Gắn bó với nhân dân, thường xuyên lắng nghe học hỏi nhân dân, nắm vững địa bàn.
Nắm vững các phong tục tập quán và biết tiếng đồng bào dân tộc, biết tiếng nước ngoài.
Thì mới hoàn thành tốt được nhiệm vụ.
Tuyệt đối không được thỏa mãn chủ quan mà phải luôn luôn phấn đấu, luôn luôn sáng tạo, đột phá.
Cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng phải coi trọng việc giữ gìn phẩm chất đạo đức.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về củng cố, xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Tiếp tục làm tốt công tác đối ngoại, giữ vững môi trường hòa bình.
Chăm lo công tác đào tạo cán bộ, chăm lo đời sống cán bộ chiến sĩ.
Tiếp tục ổn định lực lượng làm nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới.
Cửa khẩu, giữ ổn định để phát triển, phát triển để ổn định.
Chăm lo đời sống cho cán bộ chiến sĩ, nhất là vùng biên giới.
Đồng thời làm tốt công tác tư tưởng chính trị, không chủ quan về an ninh nội bộ.
Về tiêu cực, nhất là các lĩnh vực kiểm soát xuất nhập cảnh.
Đấu tranh phòng chống buôn lậu, công tác cán bộ.
Trong không khí vui đón năm mới đang đến gần, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc trò chuyện.
Trực tuyến với cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Lũng Cú, nơi địa đầu của Tổ quốc.
Đồn biên phòng Côn Đảo, nơi gắn bó một vùng đất cách mạng và tinh thần bất khuất.
Của các chiến sĩ cộng sản và đồn biên phòng Đất Mũi, nơi cực nam của đất nước.
Điểm cuối cùng của con đường Hồ Chí Minh trên biển.
Cuộc trò chuyện của người đứng đầu Đảng ta, Bí thư Quân ủy Trung ương với cán bộ chiến sĩ.
Diễn ra trong không khí vô cùng ấm áp.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chúc Tết bộ đội và nhân dân, thăm hỏi công tác chuẩn bị đón Tết cổ truyền.
Căn dặn bộ đội biên phòng chăm lo tốt hơn cuộc sống của nhân dân.
Về với từng bản làng ăn Tết cùng đồng bào.
Năm 2017, toàn lực lượng biên phòng, những người lính bộ đội Cụ Hồ.
Chân đạp mây bay, tóc vờn gió núi sẽ xứng đáng với niềm tin cậy của Đảng.
Với truyền thống của quân đội anh hùng, tiếp tục vượt qua mọi khó khăn.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ với khí thế và quyết tâm mới.